Mùa hè năm 2019 được cho là nóng kỷ lục, không chỉ có nền nhiệt cao mà theo các chuyên gia.
Chỉ số UV cũng cao, thường đạt ngưỡng 8 đến 10, vượt ngưỡng an toàn.
Bên cạnh các bệnh lý thường gia tăng khi vào các đợt nóng cao điểm như đột quỵ, ngộ độc, sốc nhiệt.
thì các bệnh nhân mắc các bệnh về da cũng có xu hướng tăng đột biến.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.

Vừa rồi, đỉnh điểm vừa rồi ấy, thì tại Bệnh viện Da liễu Trung ương chúng tôi gặp một cái lượng bệnh nhân đến khám và tăng một cách đột biến, có thể nói khoảng.

Theo các chuyên gia, mặc dù không nguy hiểm cấp tính như đột quỵ, sốc nhiệt.
Tuy nhiên, nắng nóng cũng khiến các bệnh về da có điều kiện phát triển nhanh và nặng hơn.
Ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống, sinh hoạt và làm việc của người bệnh.
Vì vậy, người dân tốt nhất hạn chế ra ngoài khi cao điểm nắng nóng, uống đủ nước.
Cần có các biện pháp phòng hộ, tránh để da tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Không nên tự ý bôi thuốc mà chưa có sự tư vấn của bác sĩ.